Tại trường Đại học Điều dưỡng Nam Định đã diễn ra triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Các tư liệu hiện vật được lựa chọn để trưng bày tại triển lãm gồm bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Các tư liệu liên quan quá trình xác lập, thực hiện chủ quyền biển đảo Việt Nam từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 20, bản đồ và những cuốn atlas liên quan đến chủ quyền Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ngoài ra, triển lãm cũng giới thiệu hàng trăm hình ảnh tư liệu về quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa, hình ảnh về đời sống, sinh hoạt của quân và dân ta ở huyện đảo Trường Sa hiện nay. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 21 tháng 10.